Thưa quý vị, dự ngày hội khởi nghiệp quốc gia của học sinh sinh viên, Thủ tướng Phạm Minh Chính nhấn mạnh.
Yêu cầu tạo động lực, truyền cảm hứng để thế hệ trẻ sống một cuộc sống tràn đầy đam mê, hoài bão, khát vọng vươn lên.
Ý chí lập thân lập nghiệp bằng tình cảm của trái tim, sáng tạo của khối óc, tình cảm yêu nước nồng nàn.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính nêu rõ, những năm qua, Đảng, Nhà nước đặc biệt quan tâm đã ban hành và triển khai hiệu quả.
Nhiều chủ trương chính sách hỗ trợ khuyến khích khởi nghiệp, đổi mới sáng tạo.
Trong những năm gần đây, phong trào khởi nghiệp đã lan tỏa rộng khắp từ thành phố đến nông thôn và đến tận các vùng sâu.
Vùng xa, vùng biên giới hải đảo, vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Tinh thần doanh nhân, khát vọng khởi nghiệp khởi sắc ở hầu hết các tầng lớp, thế hệ nhân dân, nhất là trong giới trẻ.
Để hoạt động khởi nghiệp trong học sinh sinh viên phát triển đột phá, thực sự trở thành phong trào rộng khắp trên cả nước.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đề nghị Bộ Giáo dục và Đào tạo cùng các cấp, các ngành, các địa phương tập trung các cơ chế.
Chính sách phù hợp, tạo môi trường, điều kiện, cơ sở pháp lý thuận lợi để thanh niên, học sinh sinh viên khởi nghiệp, đổi mới sáng tạo.
Tăng cường liên kết giữa các trường đại học, trường cao đẳng với các trung tâm nghiên cứu.
Có đầy đủ trang thiết bị hiện đại giúp học sinh sinh viên có thể nghiên cứu tạo nên những sản phẩm mẫu.
Tạo được sự gắn kết giữa nhóm ngành nghề thông qua sự hỗ trợ của đội ngũ cán bộ giảng viên, điều phối viên.
Tăng cường huy động và sử dụng hiệu quả các nguồn lực cho thúc đẩy khởi nghiệp, đổi mới sáng tạo trong học sinh sinh viên.
Phân bổ nguồn lực hợp lý giữa các bộ ngành liên quan trong việc triển khai các hoạt động khởi nghiệp.
Lưu ý tránh tình trạng có bộ ôm quá nhiều việc, quá nhiều kinh phí, trong khi có bộ không có nguồn lực kinh phí để triển khai.
Cùng với đó, Thủ tướng yêu cầu các đơn vị cần tập trung nâng cao tinh thần đổi mới sáng tạo trong ngành giáo dục.
Các đội ngũ cán bộ quản lý, nhân viên, giáo viên, học sinh, sinh viên.
Đổi mới từ cách nghĩ, cách làm đến nội dung, chương trình, phương pháp giảng dạy.
Tập trung đề xuất hình thành và phát triển các trung tâm hỗ trợ khởi nghiệp đổi mới sáng tạo trong cơ sở giáo dục đại học, cơ sở giáo dục nghề nghiệp.
Tập trung đề xuất xây dựng sàn giao dịch ý tưởng, dự án khởi nghiệp của học sinh sinh viên, thanh niên với các doanh nghiệp, có cơ chế bảo đảm các ý tưởng của dự án được bảo hộ, tránh việc mất bản quyền, tập trung giải quyết dứt điểm các vấn đề tồn đọng. Chiều nay, Thủ tướng Phạm Minh Chính và đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Cần Thơ có cuộc tiếp xúc cử tri trước khi diễn ra kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 15 với sự tham dự của cử tri quận Ô Môn, thành phố Cần Thơ. Cùng tham dự cuộc tiếp xúc cử tri có các đại biểu Quốc hội thành phố Cần Thơ, lãnh đạo các bộ, ngành, cơ quan trung ương và địa phương. Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã dành nhiều thời gian phân tích và báo cáo với bà con cử tri về tình hình kinh tế xã hội 4 tháng đầu năm 2024. Theo đó, tăng trưởng kinh tế tiếp tục duy trì xu hướng tích cực, cả ba khu vực công nghiệp, nông nghiệp, dịch vụ đều phát triển tốt, kinh tế vĩ mô ổn định, lạm phát.
có cơ chế bảo đảm các ý tưởng của dự án được bảo hộ tránh việc mất bản quyền
Cần Thơ. Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đề nghị các cấp các ngành tiếp tục tổng hợp, giải trình, tiếp thu và giải quyết những đề xuất kiến nghị của đồng bào, cử tri trên tinh thần nội dung thuộc thẩm quyền của cấp ngành nào thì cấp ngành ấy phải giải quyết và giải quyết thấu đáo.
Đối với những kiến nghị đề xuất vượt thẩm quyền, Ủy ban nhân dân thành phố Cần Thơ tổng hợp kiến nghị Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ, các bộ ngành giải quyết theo quy định.
Đối với những vấn đề thuộc thẩm quyền Quốc hội, đề nghị đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Cần Thơ tổng hợp báo cáo Quốc hội xem xét và quyết định.
Chiều tối nay, Thủ tướng Phạm Minh Chính và đoàn công tác của Chính phủ đã đi khảo sát công trình tuyến đường cao tốc Châu Đốc, Cần Thơ, Sóc Trăng, đoạn qua xã Đông Thắng, huyện Cờ Đỏ và kè chống sạt lở sông Trà Nóc, quận Bình Thủy, thành phố Cần Thơ.

Các nhà thầu chỉ mới tập trung thi công những hạng mục phần cầu, riêng phần đường từ giữa tháng 4 mới có nguồn vật liệu cát san lấp. Cần Thơ đang tiếp tục tháo gỡ khó khăn, liên hệ các tỉnh vùng đồng bằng sông Cửu Long tìm thêm nguồn cát cho dự án.
Thời gian qua, Thủ tướng Chính phủ đã có nhiều chỉ đạo rất quyết liệt về nguồn vật liệu san lấp cho các dự án cao tốc. Khảo sát hiện trường thi công, động viên cán bộ, công nhân đang làm việc, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính nhấn mạnh tầm quan trọng của dự án Châu Đốc, Cần Thơ, Sóc Trăng với đồng bằng sông Cửu Long và Cần Thơ, biểu dương nỗ lực của 4 địa phương, Bộ Giao thông Vận tải và các đơn vị liên quan trong triển khai dự án. Cảm ơn người dân đã nhường nơi ở, sinh kế để dự án có mặt bằng triển khai thi công.
Thủ tướng yêu cầu Bí thư, Chủ tịch thành phố Cần Thơ trực tiếp gặp gỡ đối thoại với những hộ dân chưa di rời, tuyên truyền vận động người dân về lợi ích chung của dự án đối với đất nước, vùng, địa phương và với mỗi người dân, hoàn thành dứt điểm công tác giải phóng mặt bằng trong tháng 5, bảo đảm quyền và lợi ích hợp pháp chính đáng của người dân, người dân có nơi ở mới tốt hơn hoặc bằng nơi ở cũ.
Thủ tướng yêu cầu các cơ quan địa phương trong vùng tiếp tục phối hợp chặt chẽ, hoàn thành thủ tục để khai thác các mỏ, bao gồm cát biển, giải quyết xong trong tháng 5 các vấn đề về mỏ nguyên vật liệu cho dự án.
Thủ tướng yêu cầu các cơ quan chủ đầu tư, nhà thầu, các kỹ sư, công nhân, người lao động tiếp tục nỗ lực tổ chức thi công với tinh thần chỉ bàn làm không bàn lùi, quyết tâm vượt nắng thắng mưa, ăn tranh thủ ngủ khẩn trương, thi công 3 ca 4 kíp, làm việc cả ngày nghỉ, xuyên lễ xuyên Tết, qua đó giải ngân nhanh, lấy lại tiến độ đã chậm trong năm nay và tăng tốc trong năm tới, bảo đảm tiến độ, nâng cao chất lượng, bảo đảm kỹ thuật, mỹ thuật, an toàn, vệ sinh môi trường và phòng chống tham nhũng tiêu cực, không thông thầu bán thầu.
Khảo sát hiện trường dự án kè chống sạt lở khẩn cấp sông Trà Nóc, quận Bình Thủy, thành phố Cần Thơ và nghe lãnh đạo thành phố Cần Thơ báo cáo đề xuất về dự án chống ngập, chống sạt lở, tăng cường khả năng thích ứng với biến đổi khí hậu, kết hợp với chỉnh trang đô thị của thành phố Cần Thơ.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính yêu cầu bảo đảm đúng tiến độ, chất lượng kỹ thuật, mỹ thuật, an toàn, vệ sinh môi trường dự án kè sông Trà Nóc với chống ngập, chống sạt lở, tăng cường khả năng thích ứng với biến đổi khí hậu, kết hợp chỉnh trang đô thị của thành phố Cần Thơ.
Thủ tướng yêu cầu về chủ trương giao Ủy ban nhân dân thành phố Cần Thơ phối hợp với Bộ Nông nghiệp và Phát triển nông thôn và các cơ quan liên quan rà soát, đánh giá tác động, nghiên cứu phương án hiệu quả nhất, báo cáo cấp có thẩm quyền xem xét quyết định.
Văn phòng Quốc hội cho biết theo dự kiến phiên họp thứ 33 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội sẽ diễn ra trong 3 ngày, từ ngày 13 đến ngày 15 tháng 5 tại phòng họp Tân Trào, nhà Quốc hội.